Không ít địa phương thực hiện chủ trương trải thảm đỏ mời gọi nhân tài với nhiều chính sách ưu đãi nhằm.
Thu hút nhân lực chất lượng cao và làm việc trong các cơ quan công lập để nâng cao chất lượng đội.
Ngũ cán bộ và hiệu quả hoạt động của các cơ quan đơn vị. Thế nhưng, kết quả không đạt được như kỳ.
Vọng các chính sách ưu đãi dù khá hấp dẫn vẫn không thu hút được người giỏi mà ngược lại.
Người tài ra đi không ít. Vì sao lại xảy ra hiện tượng như vậy? Sau đây là ghi nhận của.
Truyền hình Nhân dân tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Để thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xây dựng và triển khai tới 36 chương trình đề án. Tuy nhiên.
Kết quả gần như là con số 0. Đơn cử như lĩnh vực y tế, năm 2015, ngành y tế Bà Rịa Vũng Tàu.
Bắt đầu thực hiện đề án chính sách trợ cấp thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao giai đoạn hai nghìn.
Đối tượng là những bác sĩ khá giỏi có uy tín, với mức hỗ trợ một lần.
Từ 200 đến 350 triệu đồng cùng một số chế độ hỗ trợ khác.
Thế nhưng sau 5 năm triển khai, đến nay vẫn không thu hút được một bác sĩ nào.
Mặc dù tỉnh cũng có triển khai trên cái nhiều nguồn thông tin khác nhau và kết quả là cho đến hiện nay.
Thì ngành y tế Bà Rịa Vũng Tàu vẫn chưa thu hút được đối tượng nào.
Không những không thu hút được bác sĩ giỏi.
Mà người giỏi trong các bệnh.
Viện công lần lượt ra đi.
Người về thì không có. Nhưng mà cái người mà gần đây đó, 3 năm gần đây.
Thì cái người mà rời khỏi những cái đơn vị công của nhà nước thì chuyển ra ngoài.
Thì theo cái thống kê báo cáo trong vòng 3 năm nay thì ngành y tế cả tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là cái lượng mà gọi là bác sĩ mà xin nghỉ đó, xin ra khỏi khỏi ngành, xin nghỉ việc đấy là 41.
Nguyên nhân dẫn đến thực trạng này cũng đã được chỉ rõ là do sự cạnh tranh của các bệnh viện tư nhân.
Với chế độ đãi ngộ thường xuyên cao hơn so với mức lương theo quy định của nhà nước.
Còn bây giờ là bệnh viện tư nhân phát triển, nói chung xã hội hóa.
Cho nên cái nguồn cạnh tranh sẽ chảy ra ngoài tư nhân.
Trong khi đó thì cái chủ trương thì cho, nhưng mà người thì phải nói là.
Người ta dùng cái kinh phí, cái chế độ của tư nhân thì rõ ràng ta khảo sát gấp coi như là gọi là gấp 5.

Trong khi đó, môi trường làm việc ở các bệnh viện công lập còn nhiều hạn chế, bất cập giữa tuyển dụng, sử dụng và chính sách đãi ngộ khiến cho người tài khó phát huy tác dụng.
Chính sách về tuyển dụng và sử dụng nó chưa thật sự đồng bộ, thì chúng ta chỉ quan tâm đến cái công tác.
Thu hút thôi, thì công tác mà sử dụng, bố trí sử dụng, cái cơ chế như thế nào thì đó là vấn đề rất là quan trọng.
Không chỉ ngành y tế mà ở các lĩnh vực khác của Bà Rịa Vũng Tàu cũng lâm vào tình cảnh tương tự.
Đến thời điểm hiện tại thì kết quả thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao vào làm việc tại các cơ quan nhà nước.
Thì theo chúng tôi đánh giá thì mới đạt những kết quả bước đầu thôi, là số lượng thu hút là ít.
Một số ngành lĩnh vực trọng yếu thì còn thiếu.
Như vậy có thể thấy chính sách thu hút dù rất cao, rất hấp dẫn, nhưng chế độ đãi ngộ thường xuyên chưa tương xứng.
Vị trí việc làm chưa rõ ràng, môi trường làm việc chưa thuận lợi để người giỏi phát huy hết năng lực sở trường và thăng tiến thì không thu hút được ai cả.
Đã đến lúc phải thay đổi tư duy và cách làm trong việc thu hút nhân lực chất lượng cao là tạo môi trường làm việc hấp dẫn đi cùng với cơ chế đãi ngộ phù hợp.